Gắn bó với nghề đan lát truyền thống đã hơn 40 năm, ông Mùa A Vừ, người dân tộc Hơ Mông ở bản Lọng Luông 1, xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, vẫn say mê với nghề, đặc biệt là đan lu cờ, một vận dụng đặc trưng gắn bó với đồng bào Hơ Mông ở Điện Biên nói riêng và vùng Tây Bắc nói chung.
Mục đích của việc duy trì nghề với ông Mùa A Vừ không chỉ là để cải thiện đời sống gia đình, mà còn nhằm truyền dạy nghề cho thế hệ con cháu, hỗ trợ dân làng giữ được nghề truyền thống mà cha ông để lại.
Chiều ngày hè tháng 6, theo sự chỉ dẫn của những người dân bản, chúng tôi gặp ông Mùa A Vừ đang miệt mài đan lu cờ. Nhìn những ngón tay chai sần chi chít sẹo của ông Vừ đã nói lên phần nào nỗi khó nhọc của người làm nghề.

Mông, người trong bản muốn học nghề, ông cũng dành thời gian hướng dẫn chỉ bảo họ cặn kẽ. Nhờ có sự chỉ dạy của ông Vừ, nhiều người trong bản Lọng Luông đã biết làm các vật dụng thiết yếu phục vụ gia đình. Đặc biệt, không gia đình nào không có lu cờ ở trong nhà và mỗi khi đi làm nương, đi chợ, họ đều đem theo lu cờ với niềm tự hào riêng về một vật dụng chỉ riêng có của đồng bào dân tộc Mông ở vùng cao Điện Biên.
Những năm gần đây, sự phát triển không ngừng của công nghệ hiện đại khiến cho nghề đan lát truyền thống đang dần bị mai một.
Thế nhưng trước sự phát triển mạnh mẽ ấy, vẫn còn những con người như ông Mùa A Vừ bằng sự đam mê tâm huyết với các sản phẩm đan lát đã và đang góp phần giữ gìn bảo tồn nét tinh hoa truyền thống dân tộc.